Với các tỉnh miền Bắc, khối khí lạnh đang có sự suy yếu dần và di chuyển sang phía đông, khiến cho mây nhiều lên trên khu vực Bắc Bộ.
Một số nơi còn có hiện tượng mù vào thời điểm sáng sớm, nhưng đến trưa chiều nắng xuống nhiều hơn khiến cho nhiệt độ tăng dần lên mức từ 26 đến 29 độ.
Từ đêm nay, gió trên khu vực sẽ quay dần sang hướng đông đến đông nam, do vậy đưa nhiều ẩm vào đất liền, trời sẽ có nhiều mây hơn, nhiệt độ ban đêm có xu hướng sẽ tăng dần lên.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.